Tin bão khẩn cấp cơn bão số 2.
Vào hồi 16 h ngày 9 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,7 độ Vĩ Bắc, 113 độ Kinh Đông.
Trên khu vực phía đông bắc của đảo Hoàng Sa, cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 320 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 62 đến 74 km một giờ, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh cấp 6 giật từ cấp 8, khoảng 110 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc.
Sau đó có khả năng đổi hướng di chuyển theo hướng Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 h ngày 10 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc, 110,4 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía đông bán đảo Lôi Châu, Trung Quốc, cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 290 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 62 đến 74 km một giờ, giật cấp 10.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới có gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Là vùng phía Bắc vĩ tuyến 15,5 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 110,5 đến 114,5 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh và sóng lớn.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Từ chiều tối mai đến khoảng ngày 12 tháng 8, khu vực Bắc Bộ, Thanh Hóa và Nghệ An có mưa vừa mưa to và rông.
Có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm một đợt, có nơi trên 250 mm một đợt.